Kính thưa quý vị, cùng với các tỉnh thành trong cả nước, lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch Covid-19 tại tp hcm sẽ diễn ra vào tối ngày 19 tháng 11.
Trên tinh thần trang nghiêm, tiết kiệm và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Theo kế hoạch, lễ tưởng niệm sẽ được tổ chức tại điểm cầu chính là hội trường thống nhất.
Và các điểm cầu khác ở thành phố Thủ Đức, các quận quyện, Sở Văn hóa và Thể thao.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận 1, 3, Bình Thạnh, Phú Nhuận và Tân Bình.
Thực hiện thả đèn hoa đăng tại tuyến kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè vào lúc 20 h 30 phút ngày 19 tháng 11.
Còn các quận quận 4, quận 5 và quận 8 thì thả đèn hoa đăng tại tuyến kênh Tàu Hủ Bến Nghé.
Tp hcm cũng vận động các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ trên địa bàn.
Tùy theo tình hình thực tế, tổ chức hình thức tưởng niệm phù hợp.
Cùng đánh chuông tưởng niệm vào lúc 19 h 30 phút ngày 19 tháng 11.
Cũng vào thời gian trên, các tàu thuyền xà lan đang lưu đậu tại các cụm cảng sẽ kéo còi tưởng niệm.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân Tp hcm giao các sở ban ngành, hội, đoàn thể và chính quyền địa phương.
Vận động cán bộ, đảng viên, công chức viên chức, người lao động và người dân trên địa bàn.
tắt đèn và thắp nến để tưởng niệm vào lúc mười chín h ba mươi phút ngày mười chín tháng mười một